Sáng 24 tháng 7, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tham dự kỳ họp thứ 13 Hội đồng Nhân dân tỉnh Hải Dương khóa 16.
Phát biểu tại kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội đồng tình với phương hướng nhiệm vụ tỉnh đề ra trong 6 tháng cuối năm.
Trong thời gian tới, Hải Dương cần tiếp tục trở thành điểm sáng của vùng đồng bằng sông Hồng và vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Qua theo dõi, nghe các báo cáo kết quả công tác, báo cáo thẩm tra, phát biểu tại phiên họp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá Hội đồng Nhân dân tỉnh Hải Dương thời gian qua đã thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ của mình.
Đã lựa chọn xem xét đúng và trúng nhiều vấn đề quan trọng, cấp bách, quyết định, ban hành nhiều cơ chế, chính sách, biện pháp thiết thực, khả thi.
Tuy nhiên vẫn còn những hạn chế mà tỉnh phải khắc phục.
Bên cạnh những mặt đã làm tốt, làm được, chúng ta cũng phải thẳng thắn nhìn nhận những mặt còn khó khăn.

Trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà mà báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng như báo cáo thẩm tra đã chỉ ra.
Những cái nguyên nhân này thì có khách quan, có chủ quan.
Qua báo cáo, tôi rất đồng tình nhiều giải pháp mà tỉnh đã đề ra trong phương hướng thực hiện nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Tuy nhiên, để Hải Dương tiếp tục trở thành một cái điểm sáng của vùng đồng bằng sông Hồng và vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ.
Tôi đề nghị thời gian tới, tỉnh.
Hải Dương cần tiếp tục quan tâm, tập trung thực hiện tốt một số nội dung. Chúng ta tin tưởng rằng với tinh thần làm việc khẩn trương.
Và trách nhiệm cao, các vị đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh sẽ tập trung trí tuệ, phát huy dân chủ, thảo luận và quyết định những vấn đề quan trọng tại kỳ họp này.
Trong ngày làm việc đầu tiên, các đại biểu đã tập trung nghe và thảo luận các nội dung quan trọng như kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Kế hoạch phát triển 6 tháng đầu năm, ý kiến kiến nghị của cử tri, nhân dân trong tỉnh.
Kết quả bảo vệ an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm, báo cáo trả lời ý kiến kiến nghị của cử tri trước và sau kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 14.
điều chỉnh đầu tư công trong cân đối ngân sách địa phương giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi